Khoa học kỹ thuật lần thứ tư đang ảnh hưởng trực tiếp đến mọi lĩnh vực.
Một trong những yếu tố quan trọng bị tác động mạnh mẽ đó là chất lượng nguồn nhân lực phục vụ cho cuộc cách mạng này.
Đặc biệt là nguồn nhân lực trong các doanh nghiệp.
Đối với mỗi quốc gia, các doanh nghiệp được ví như những con ong thợ, ngày đêm sản xuất ra vật chất phục vụ xã hội.
Trong đó nguồn nhân lực trong mỗi doanh nghiệp là lực lượng quan trọng nhất quyết định sự thành bại của doanh nghiệp.
Mỗi thời kỳ phát triển lại đòi hỏi người lao động phải có một trình độ tương ứng với áp lực ngày một nhiều hơn. Cách mạng 4.0 là một cái chủ đề mà được rất nhiều các cái doanh nghiệp và các nhà lãnh đạo đang đề cập tới. Và chúng ta nhìn thấy nó ở góc độ công nghệ thì chúng ta thấy nó.